Tại Hà Nội, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức trưng bày triển lãm sách và giới thiệu bộ sách Các dân tộc Việt Nam.
Đây là hoạt động ý nghĩa nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Triển lãm trưng bày giới thiệu tới bạn đọc hàng trăm đầu sách theo các chủ đề phản ánh quá trình hình thành và phát triển của nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật trong 75 năm qua.
Thể hiện bước chuyển mình mạnh mẽ, luôn bám sát nhiệm vụ chính trị của Đảng, phục vụ đông đảo bạn đọc trong nước và quốc tế.
Trong chương trình buổi tọa đàm giới thiệu cuốn sách Các dân tộc Việt Nam của Viện Dân tộc học cũng được diễn ra.
Cuốn sách là nguồn tư liệu quý cho các nhà quản lý văn hóa và bạn đọc hiểu sâu hơn về mỗi dân tộc.
Từ đó có những hoạch định chính sách phù hợp, tiếp tục góp phần củng cố tinh thần đoàn kết trong cộng đồng các dân tộc Việt Nam.